Với những thông tin về diễn biến mới nhất vụ bé 3 tuổi nghi bị đinh ghim ở đầu.
Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết đã tiến hành lấy lời khai với mẹ cháu bé và những người liên quan.
Theo công an huyện Thạch Thất, đây là vụ việc nhạy cảm, quá trình điều tra phải tiến hành qua các bước.
Thông tin là sáng ngày 19 tháng 1, lực lượng chức năng đã tạm giữ mẹ cháu bé là không chính xác.
Hiện vụ việc này đang trong quá trình điều tra.
Trước đó thì cháu bé đã từng nhập viện nhiều lần trong vòng 3 tháng qua.
Theo chia sẻ từ gia đình, lần đầu cháu bé nhập viện với dị vật trong mũi, lần thứ hai cháu bị ngộ độc thuốc sâu.
Lần gần nhất gia đình phát hiện cháu nuốt ba cái đinh.
Sau khi cháu bé nhập viện ngày 17 tháng 1 do tình trạng bệnh nhi diễn tiến nặng kèm với những dấu hiệu bất thường.
Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất đã chuyển bệnh nhi lên trên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Đồng thời báo cho công an huyện Thạch Thất để vào cuộc điều tra làm rõ.
Và qua hình ảnh chụp X quang, xác định cháu bé bị nhiều đinh ghi ở đầu.